Thành phố Hồ Chí Minh đang dần hồi sinh, đó là thông điệp của Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Phan Văn Mãi.
Chia sẻ trong buổi lễ tuyên dương các đoàn công tác đã tăng cường tham gia hỗ trợ phòng chống dịch covid mười chín.
Trên địa bàn tp hcm vào sáng nay, ngày 6 tháng 10.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh Phan Văn Mãi nhìn nhận dịch bệnh bước đầu đã được kiểm soát.
Tạo điều kiện từng bước để khôi phục và phát triển kinh tế.
Những ngày gần đây, thành phố đang lấy lại sức sống và nhịp đập trái tim của một cơ thể đang hồi sinh.
Những người đứng đầu chính quyền Thành phố Hồ Chí Minh nhấn mạnh, thành quả này là nhờ vào sự chỉ đạo của Trung ương.
Thành phố, ý thức và sự kiên trì của mọi tầng lớp nhân dân, đặc biệt là sự đóng góp to lớn của lực lượng chi viện từ mọi miền của Tổ quốc.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tp Hcm cũng thẳng thắn nhìn nhận, trong thời gian các đoàn công tác đến.
Trong điều kiện khó khăn, cấp bách nên dù đã cố gắng hết sức nhưng mọi việc tổ chức của thành phố chắc hẳn vẫn còn nhiều thiếu sót.
Chưa thật sự chu đáo. Ông Mãi mong muốn mọi người thông cảm, sẻ chia, đồng thời cho biết thành phố chưa làm được nhiều.
Để đền đáp công ơn của những người đã dũng cảm để giúp đỡ thành phố trong cơn hoạn nạn.
Chúng tôi mong sẽ được đón tiếp anh chị em và gia đình, bạn bè đến thăm thành phố khi dịch bệnh đã được kiểm soát.
Để hoàn toàn cảm nhận về một thành phố phương Nam ấm áp, nghĩa tình, thân thiện và hiếu khách.